Liên quan đến việc khắc phục sự cố môi trường biển, sau khi chính phủ công bố định mức bồi thường.
Hầu hết ngư dân khi được hỏi đều đồng tình với định mức bồi thường thiệt hại.
Tuy nhiên, người dân cũng mong chính quyền triển khai việc rà soát, thẩm định thiệt hại.
Và chi trả một cách thật công bằng, minh bạch, đúng người, đúng mức độ thiệt hại.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Theo thống kê, Hà Tĩnh có hơn 33.000 lao động tại 62 xã thuộc 7 huyện.
Thị xã, thành phố bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển. Theo ý nhà tôi nói rằng một điều là mức hỗ trợ như vậy thì chúng tôi cũng nhất trí rồi, nhưng mà lại có một cái là đề nghị làm sao ở là trung ương mà đưa ra là mình phải làm theo kiểu trung ương, nhưng nhà tôi thì làm ăn sao bữa nhà tôi lại khác hơn. Là.
Tôi đây có đôi khi đi xa đánh bắt thì có đỡ hơn cho tôi, nhất là tôi các cái ngư nghiệp gần bờ họ chưa chưa ra mà được cả, nên là đề nghị chính phủ là hỗ trợ sớm để cho họ đồng bào họ đảm bảo cuộc sống.
Với tư cách là chủ tịch nghiệp đoàn nghề cá xã Thạch Kim.
Thì tôi đề nghị với các cấp chính quyền của tỉnh nhà.
Cũng như các cơ quan chức năng là sớm đưa cái nguồn tiền hỗ trợ.
Về cho bà con ngư dân nói chung và nhân dân khai thác đánh bắt.
Chế biến hải sản nói riêng.
Đồng thời cái chính sách đó là phải rõ ràng, sớm.
Từng bước thực hiện rõ ràng và minh bạch để cho tăng niềm tin của nhân dân.
Theo định mức hỗ trợ được ban hành.
Các cơ sở đông lạnh thuộc một trong 7 nhóm đối tượng thiệt hại.
Được xác định do sự cố môi trường.
Nhận được thông tin về định mức bồi thường, bên cạnh sự phấn khởi.
Phần đa các chủ kho đông lạnh ở Hà Tĩnh đang tỏ ra lo lắng.
Bởi chưa biết được mức đền bù cụ thể và biện pháp.
Để xử lý gần 1.600 tấn hải sản tồn kho trước và sau sự cố.
Sau sự chỉ đạo của tỉnh là của huyện.
Tôi vẫn tiếp tục thu mua cho bà con.
Mặc dù chưa công bố là cá an toàn hay không an toàn.
Đó là do số lượng.
Trước chưa xảy ra sự cố thì tôi có 65 tấn.
Mà sau thời điểm là xảy ra sự cố thì tôi là người được.
Cùng đi đâu đứng trước, tôi cũng mua cho dân nhiều nhất.
Chúng tôi theo dõi từng ngày từng giờ.
Xem sức đền bù của các đối tượng như thế nào.
Trong danh mục của kho đông chúng tôi không thấy gì cả.
Chưa cho ai công bố cho chúng tôi cái gì cả.
Theo chia sẻ của các hộ dân.
Do ảnh hưởng của sự cố.
Môi trường, hơn 6 tháng qua các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đều bị đình trệ, đời sống vô cùng khó khăn.
Vì vậy, cùng với việc nhanh chóng chi trả số tiền đền bù.
Một cách thật công bằng, minh bạch, đúng đối tượng.
Nhà nước cần có những chính sách hỗ trợ người dân.
Sớm khôi phục sản xuất kinh doanh.